Liên đoàn Lao động Tp Hcm vừa đề nghị công đoàn cấp trên cơ sở phối hợp với Bảo hiểm xã hội.
Cơ quan quản lý nhà nước về lao động tại địa phương ra soát và lập danh sách các doanh nghiệp.
Đang nợ bảo hiểm xã hội, nợ lương công nhân.
Việc lập danh sách các doanh nghiệp đang khó khăn nợ bảo hiểm xã hội.
Thường xuyên chậm trả lương, đang nợ lương người lao động, không có khả năng chi trả lương.
thưởng Tết là nhằm kịp thời tìm hướng giải quyết, hỗ trợ để tránh xảy ra tranh chấp lao động tập thể.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Liên đoàn Lao động Tp Hcm đề nghị chậm nhất danh sách phải được gửi về liên đoàn trước ngày 20 tháng 12 này.
Từ đầu năm 2019 đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 12 vụ ngừng việc tập thể với 3.342 người tham gia.
Nguyên nhân chủ yếu do người sử dụng lao động chưa thực hiện đúng cam kết về lương.
Nợ bảo hiểm xã hội, không triển khai lương, thưởng Tết cho người lao động.